Kính chào quý vị và các bạn, mở đầu bản tin 113 online chiều nay là những thông tin cập nhật về tình hình diễn biến dịch COVID-19 ở trong nước.
Tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày hôm nay, thành phố Hà Nội đã ghi nhận thêm 12 ca mắc mới, trong đó có 10 ca tại khu vực cách ly và 2 ca ở khu vực phong tỏa.
Các ca nhiễm mới gồm 4 ca ở quận Thanh Xuân, 4 ca ở quận Đống Đa, 1 ca ở quận Long Biên và 1 ca ở huyện Gia Lâm.
Trong đó 3 ca ở Long Biên và 1 ca ở Gia Lâm đều có liên quan đến ổ dịch tại Việt Hưng, Long Biên.
Như vậy là đến thời điểm này đã ghi nhận tổng cộng 12 ca nhiễm tại Việt Hưng.
Sở Y tế Hà Nội đã yêu cầu huy động tổng lực để phát hiện sớm F0, xét nghiệm PCR, test nhanh 2 ngày một lần tại các khu vực và những trường hợp có liên quan.